Sóc Trăng là vùng nuôi tôm trọng điểm của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Với gần 55.000 hectare, tổng sản lượng bình quân hàng năm đạt hơn 140.000 tấn.
Xác định thủy sản là ngành kinh tế mũi nhọn và đồng thời giúp cho người nuôi tôm giảm chi phí trong sử dụng điện.
Công ty Điện lực Sóc Trăng đã và đang triển khai nhiều giải pháp, nhất là mô hình.
Cải tiến giàn quạt tạo oxy để tiết kiệm điện trong nuôi tôm công nghiệp.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao, góp phần tăng thu nhập đáng kể cho người nông dân.
Sau một năm thí điểm áp dụng mô hình tiết kiệm điện bằng biện pháp thay thế gối đỡ chữ U.
Và gối đỡ con lăn để hỗ trợ các hộ tại các vùng nuôi tôm trọng điểm.
Đơn vị đã thực hiện hỗ trợ được 833 hộ, trong đó có 161 hộ trong giai đoạn 1 và 672 hộ cho giai đoạn 2.
Với tổng diện tích được hỗ trợ là 543,67 ha và số gối đỡ lan hỗ trợ là 26.378 cái.
Góp phần mang lại nhiều hiệu quả thiết thực cho người nuôi tôm.
Giúp các hộ nuôi tôm tiết kiệm được 15,2 điện năng tiêu thụ.
Tương đương 757 triệu đồng một năm.
Đến nay là các hộ nuôi tôm cũng đã là thực hiện cái mô hình con lăn trên 90% hộ.
Mà trong cái nuôi công nghiệp giảm điện rất là nhiều, mang lại hiệu quả kinh tế cho người dân.
Bên cạnh đó thì chúng ta tiết kiệm được dụng cụ, tiết kiệm được cái khoản chi phí cho cái nuôi trồng thủy sản.
Cho nên là bà con rất là hài lòng với cái mô hình con lăn.
Ngoài việc tiết kiệm chi phí điện năng, mô hình còn góp phần giảm sự cố các thiết bị.
Giúp việc hòa tan oxy trong ao tôm ổn định hơn, tạo môi trường sống tốt cho tôm.
Giúp người nuôi tôm tiết kiệm được chi phí để tái đầu tư, giảm giá thành, tăng sức cạnh tranh của sản phẩm trên thị trường.
Hiện nay, mô hình đã và đang được tiếp tục triển khai nhân rộng tại các tỉnh Trà Vinh, Sóc Trăng, Cà Mau và Bạc Liêu.
Trước kia thì cũng như bao nhiêu hộ dân ở khu vực Vĩnh Châu thì tôi xài về cái vấn đề.
Là trong cái quạt là sử dụng cái gối đỡ là chữ U.
Thì sau khi mà được cái điện lực Sóc Trăng hỗ trợ là cái vấn đề những cái sử dụng cái con lăn.
Thì tôi thấy là nó có mang lại cái hiệu quả là trong cái vấn đề tiết kiệm được cái điện năng.
Thì theo tôi đánh giá thì cái chỗ chữ cái con lăn á, thì nó sẽ tiết kiệm được tầm khoảng từ cũng khoảng cỡ 10%.
Trong cái chi phí mà sử dụng điện năng cho cái vụ nuôi.
Đây là một cái dự án chúng tôi tin tưởng rằng nó sẽ mang lại cái hiệu quả rất là lớn cho cái người nuôi tôm.
Nhằm giảm cái chi phí điện năng tiêu thụ.
Nó dẫn tới giảm cái áp lực cho ngành điện là khỏi phải đầu tư những cái nhà máy, những cái trạm điện.
Rồi tăng cái lợi nhuận cho bà con nông dân.
Sở pháp lý nhằm nhân rộng mô hình, công ty điện lực Sóc Trăng đề nghị.
Cơ quan quản lý nhà nước các cấp sớm công bố rộng rãi kết quả mô hình này.
Từ đó chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tuyên truyền để các hộ dân áp dụng.
Cùng với nỗ lực của ngành điện, rất cần sự đồng hành của chính quyền địa phương.
Các hiệp hội trong việc tuyên truyền, kêu gọi các hộ nuôi tôm sử dụng điện an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.